Đại hội đại biểu Hội Liên hiệp Thanh niên Việt Nam lần thứ 8 nhiệm kỳ 2019-2024 đã diễn ra từ ngày 10 đến ngày 12 tháng 12 tại Trung tâm Hội nghị Quốc gia Hà Nội.
Với sự tham dự của 1.000 đại biểu là cán bộ, hội viên, thanh niên tiêu biểu các lĩnh vực trong và ngoài nước.
Với khẩu hiệu hành động Thanh niên Việt Nam yêu nước, sáng tạo, tình nguyện, hội nhập, phát triển.
Đại hội thể hiện quyết tâm của toàn thể hội viên Hội Liên hiệp Thanh niên và Thanh niên Việt Nam sẵn sàng đi đầu trong mọi khó khăn.
Thực hiện thành công mục tiêu xây dựng lớp thanh niên Việt Nam yêu nước, tinh thần xung kích, tình nguyện, có khát vọng vươn lên, lập thân, khởi nghiệp và chủ động hội nhập quốc tế.
Đề cập đến vai trò của thanh niên trong bối cảnh đất nước hiện nay, Chủ tịch Hội Liên hiệp Thanh niên Việt Nam Nguyễn Anh Tuấn mong muốn.
Toàn thể cán bộ, hội viên thanh niên nhận thức sâu sắc về vai trò của thanh niên trước vận mệnh của đất nước, từ đó nâng cao lòng yêu nước, ý chí tự lực, tự cường, tích cực vun đắp hoài bão, lý tưởng, hăng hái hưởng ứng và tích cực tham gia thực hiện phong trào, chương trình mà đại hội đề ra.
Thưa quý vị, làm gì để khơi gợi lòng yêu nước, lý tưởng cách mạng trong thanh niên hiện nay, cũng như thực hiện được 10 chỉ tiêu trọng tâm mà đại hội vừa qua đã đề ra?
Truyền hình Nhân dân đã có cuộc trao đổi với đồng chí Nguyễn Anh Tuấn, Bí thư Thường trực Trung ương Đoàn Thanh niên Cộng sản Hồ Chí Minh, Chủ tịch Hội Liên hiệp Thanh niên Việt Nam khóa 8 về phương hướng triển khai các phong trào thanh niên nói chung, các phong trào trọng tâm như Tôi yêu Tổ quốc tôi nói riêng trong nhiệm kỳ
Lời đầu tiên xin được chân thành cảm ơn đồng chí đã dành thời gian cho truyền hình nhân dân. Thưa đồng chí, một trong những điểm sáng của công tác đoàn kết và tập hợp thanh niên trong thời gian qua đó chính.
lời đầu tiên xin đưa chân thành cảm ơn đồng chí đã dành thời gian cho truyền hình nhân dân
Đại hội chúng tôi đã bàn bạc, trao đổi, thảo luận và thấy là cần phải tiếp tục đổi mới cái nội dung và phương thức thực hiện phong trào này.
Theo hướng là phải đặt thanh niên ở vị trí trung tâm, chủ thể của quá trình thiết kế, tổ chức các cái hoạt động trong phong trào Tôi yêu Tổ quốc tôi.
Và khi đặt thanh niên ở vị trí trung tâm thì tôi tin là các bạn sẽ phát huy được đầy đủ nhất cái tính sáng tạo của mình, cái mong muốn, khát vọng, đóng góp và cống hiến của mình.
Và sẽ thực hiện tốt các nội dung.
Của phong trào Tôi yêu Tổ quốc tôi.
Các cấp bộ hội triển khai chương trình hỗ trợ thanh niên khởi nghiệp đến nay đã được hơn 3 năm.
Và chương trình thì đã để lại khá là nhiều những dấu ấn tốt đẹp, tạo được cú hích giúp thanh niên chủ động trong việc lập thân, lập nghiệp.
Vậy trong thời gian tới thì Hội Liên hiệp Thanh niên Việt Nam các cấp có phương hướng cụ thể thế nào để triển khai thắng lợi chương trình này?
Chúng tôi cũng đã đề ra 4 cái nhóm giải pháp cơ bản để tiếp tục thực hiện cái hoạt động cổ vũ, đồng hành và hỗ trợ thanh niên khởi nghiệp.
Thứ nhất là chúng tôi sẽ củng cố lại mô hình tổ chức, nâng cao chất lượng hoạt động của Trung tâm Hỗ trợ Thanh niên khởi nghiệp ở cấp trung ương.
Đồng thời là thành lập các cái văn phòng hỗ trợ thanh niên khởi nghiệp ở các địa phương có điều kiện.
Cái thứ hai là sẽ ra mắt cái quỹ hỗ trợ thanh niên khởi nghiệp để tạo một cái nguồn vốn và có cái cơ chế hỗ trợ mặt tài chính cho các hoạt động khởi nghiệp.
Cái việc thứ ba là chúng tôi sẽ thực hiện cái việc kết nối.
Mới.
Cộng đồng khởi nghiệp với nhau giữa các doanh nghiệp lớn, những doanh nhân trẻ đã thành công và đi trước với cộng đồng khởi nghiệp.
Để tạo thành một cái cộng đồng khởi nghiệp đoàn kết, vững chắc và thực hiện tốt cái phương châm là muốn đi xa thì phải đi cùng nhau.
Nhiệm kỳ 2019-2024 thì hội sẽ có những cái phương hướng cụ thể như thế nào để hỗ trợ cũng như là đồng hành đối với hai đối tượng thanh niên được sự quan tâm đặc biệt của đất nước?
Cụ thể ở đây tôi muốn nhắc tới hai đối tượng là thanh niên dân tộc thiểu số và thanh niên yếu thế trong xã hội.
Đối với thanh niên dân tộc thiểu số thì chúng tôi tập trung vào cái việc là cổ vũ các bạn, tạo điều kiện, môi trường thuận lợi để các bạn vươn lên trong học tập, lao động.
Và tiếp tục thực hiện những cái chương trình rất là có ý nghĩa như là nhà bán trú cho em, rồi là chương trình trường đẹp cho em, rồi trao học bổng, hỗ trợ điều kiện học tập cho các bạn học sinh dân tộc thiểu số.
Trong đại hội, ngay tại phiên khai mạc thì chúng tôi đã trao tặng một cái công trình thanh niên.
Là 16 cái nhà sinh hoạt cộng đồng dành cho 16 dân tộc thiểu số rất ít người, tức là dưới 10.000 người hiện nay.
Và các cái công trình này thì sẽ được xây dựng, bàn giao và đưa vào sử dụng trong vòng 5 năm tới để hỗ trợ cho các bạn thanh niên dân tộc thiểu số.
Đối với đối tượng thanh niên khuyết tật thì tôi nhìn thấy ở các bạn một cái niềm tin và một cái sự vươn lên rất là mãnh liệt.
Và đôi khi chính chúng ta phải quay trở lại học các bạn ở cái nghị lực vươn lên đấy.
Chính vì vậy nên mà chúng tôi sẽ.
Sẽ cố gắng làm tốt hai cái việc.
Một là làm cái cầu nối về mặt chính sách để tư vấn, tham mưu cho các cơ quan của Đảng, nhà nước.
Những cái chính sách để chăm lo tốt hơn, phát huy tốt hơn, khơi gợi được cái ý chí vươn lên của cộng đồng người khuyết tật nói chung và các bạn thanh niên khuyết tật nói riêng.
Trong buổi đối thoại gần đây đối với thanh niên thì Thủ tướng Nguyễn Xuân Phúc đã có yêu cầu đó là thanh niên phải có trách nhiệm xây dựng đất nước hùng cường.
Vậy thì trong bối cảnh đất nước hiện nay, quan điểm của đồng chí như thế nào đối với phát biểu của Thủ tướng Nguyễn Xuân Phúc?
Trong tất cả các giai đoạn lịch sử thì Đảng và Nhà nước đều đặt thanh niên ở vị trí hết sức quan trọng.
Và có rất nhiều các cái chính sách tạo môi trường, điều kiện thuận lợi để thanh niên có thể vươn lên, khẳng định bản thân mình và đóng góp cho sự phát triển hùng cường của đất nước.
Và như Tổng Bí thư nói thì chưa bao giờ chúng ta có một cái cơ đồ nó lớn như hiện nay.
Và chính cái cơ đồ đấy thì đặt ra những cái thách thức và yêu cầu.
Đối với thanh niên cũng nhiều hơn, cao hơn trong thời gian tới.
Tôi nghĩ là để thực hiện được cái yêu cầu đấy của Thủ tướng thì trước hết là các bạn thanh niên phải có niềm tin thực sự vững chắc và đúng đắn vào sự lãnh đạo của Đảng và quản lý của nhà nước.
Sau đấy thì chúng ta phải nỗ lực, cố gắng vươn lên để chiếm lĩnh những cái đỉnh cao về khoa học công nghệ, rồi là hội nhập một cách chủ động, tự tin và mạnh mẽ với thế giới.
Khi mà chúng ta có một cái nền tảng tri thức, kỹ năng.
Và có một thái độ đúng đắn thì chúng ta sẽ thực hiện được nhiều nhất cái công việc của mình, cái kết quả của mình trong từng cái lĩnh vực mà chúng ta được giao.
Và câu hỏi cuối cùng đó là với vai trò là tân chủ tịch Hội Liên hiệp Thanh niên Việt Nam thì ông có lời nhắn gửi gì hay là thông điệp gì dành cho thanh niên Việt Nam hay không?
Mỗi người trong từng công việc, từng nhiệm vụ của mình được giao thì hãy bắt đầu bằng những việc cụ thể nhất, những việc nhỏ nhất, hoàn thành tốt nhất cái chức trách nhiệm vụ của mình được giao.
Rồi từ việc nhỏ đấy chúng ta kết nối lại với nhau.
Thì sẽ thành một sức mạnh chung và đóng góp được nhiều nhất cho sự hùng cường, sự phát triển của đất nước.
Xin cảm ơn những chia sẻ của đồng chí. Một lần nữa cảm ơn đồng chí đã dành thời gian cho truyền hình Nhân dân.
Xin cảm ơn truyền hình Nhân dân.